Thưa quý vị, mây rông và mưa rông có khả năng xuất hiện vào chiều tối nay ở khu vực Bắc Bộ.
Mưa sau chuỗi ngày nắng nóng rất dễ kèm theo các hiện tượng như gió giật mạnh, sấm sét và thậm chí là cả mưa đá.
Người dân tại vùng núi Trung du Bắc Bộ cần đề phòng với các hiện tượng này.
Còn Trung Bộ thì nắng nóng vẫn xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ phổ biến là từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Còn Tây Nguyên và Nam Bộ thì chiều ngày hôm nay vẫn có mưa rông rải rác.
Thế nhưng cường độ mưa thì giảm hơn rõ rệt so với những ngày trước, ít có khả năng xảy ra ngập úng.
Tuy vậy thì quý vị vẫn cần đề phòng với nguy cơ xảy ra sấm sét và gió giật mạnh.